Ủy ban nhân dân tp Hcm đã có chỉ đạo liên quan đến việc công tác quản lý và cải tạo.
Chỉnh trang tuyến phố đi bộ Nguyễn Huệ, phường Bến Nghé, quận 1.
Theo đó, đài phun nước ở phố đi bộ Nguyễn Huệ sẽ được mở hàng đêm.
Với sự kết hợp giữa nước, nhạc và ánh sáng nghệ thuật hoàn toàn miễn phí.
Để người dân và du khách theo dõi.
Cụ thể, đài phun nước có nhạc và chiếu sáng mỹ thuật sẽ hoạt động hàng đêm.
Từ 17h30 đến 23h các ngày trong tuần.
Riêng thứ Bảy và Chủ nhật sẽ bắt đầu từ 16 giờ.
Tùy theo tình hình thực tế, ban quản lý sẽ tắt nhạc sớm hơn.
Để không ảnh hưởng đến du khách lưu trú tại các khách sạn xung quanh khu vực này.
Khi có chương trình biểu diễn nghệ thuật tại phố đi bộ thì nhạc nước sẽ ngừng hoạt động.
Phố đi bộ Nguyễn Huệ sẽ tiếp tục được chỉnh trang trong thời gian tới.
Theo hình thức xã hội hóa, gồm chiếu sáng toàn tuyến, lắp thêm nhiều ghế đá.
Bồn hoa, thùng rác, v v.
Lực lượng công an, thanh niên xung phong được tăng cường bảo vệ khu vực đài phun nước.
Và công viên tượng đài Bắc Hồ, nhắc nhở du khách có hành vi thiếu chuẩn mực nơi công cộng.